Thực hiện quyết định của Ban Bí thư, chiều ngày 3 tháng 7, Ban Tổ chức Trung ương, Ban Kinh tế Trung ương và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dự hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã trao quyết định điều động bổ nhiệm đồng chí Ngô Văn Tuấn, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhiệm kỳ 2015-2020, chỉ định tham gia Ban chấp hành Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh việc bổ nhiệm thể hiện sự ghi nhận đánh giá cao của Trung ương đối với những đóng góp trong quá trình công tác của đồng chí Ngô Văn Tuấn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình tin tưởng trên cương vị mới, đồng chí Ngô Văn Tuấn cùng với tập thể Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, tập trung lãnh đạo thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.